Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những sắc màu thế giới nổi bật.
Những ngày gần đây, câu chuyện đầy xúc động về một cậu bé 11 tuổi người Ukraine.
Một mình sơ tán sang Slovakia đã được lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội.
Gây sự chú ý đặc biệt với nhiều cơ quan truyền thông quốc tế.
Cậu bé Hassan Al-Khalaf đã vượt hành trình gần 1.000 km để đến Slovakia.
Mà không có người thân đi cùng.
Mẹ của cậu đã đưa con lên chuyến tàu hỏa từ quê nhà đi Slovakia.
Nhưng không thể đi cùng với Hassan vì phải ở lại chăm sóc bà ngoại già yếu.
Nhờ thông tin được viết trên tay của cậu bé và một mảnh giấy kẹp trong hộ chiếu.
Các nhân viên ở biên giới đã nhanh chóng liên lạc với người thân cậu bé ở Slovakia.
Để họ đón cậu bé về nhà an toàn ở thủ đô Bratislava.